Giới chức Thái Lan thông báo họ vô cùng vinh dự khi được đón du khách Việt Nam thứ 1 triệu đặt chân tới đất nước của những nụ cười.
Theo đó, khi máy bay của hãng Thai Airways hạ cánh xuống sân bay quốc tế Suvarnabhumi, Thái Lan vào lúc 12 h 30 ngày 13 tháng 12.
Hành khách Dương Thị Trang may mắn trở thành du khách người Việt thứ 1 triệu đặt chân tới đất nước Chùa Vàng.
Du khách may mắn này được nhận một cặp vé máy bay khứ hồi, một gói du lịch Thái Lan cho hai người và một phần quà trị giá 10.000 bạt Thái. Rất là may mắn khi lần đầu tiên khi tôi đến Thái Lan thì lại trở thành vị khách thứ 1 triệu và tôi cũng cảm thấy rất là hy vọng và rằng là trong cái chuyến đi sắp tới của chúng tôi vào tháng 2.
Tổng cục Phó Tổng cục Du lịch Thái Lan, ông Chatan Kunjara Na Authia cho biết.
Thái Lan được coi là địa điểm hấp dẫn với du khách Việt Nam.
Khi có tới 90% du khách chọn nơi đây là điểm đến đầu tiên khi đi du lịch ở nước ngoài.
Và Thái Lan vô cùng vinh dự khi được đón du khách người Việt thứ 1 triệu tới đất nước này trong năm 2015.
Ông Authia đánh giá sự kiện này là một thời khắc lịch sử đánh dấu mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước Việt Nam và Thái Lan.
Đồng thời, Tổng cục Phó Tổng cục Du lịch Thái Lan cũng cho biết Việt Nam cũng là một điểm đến thú vị đối với người Thái.
Trong thời gian tới, Thái Lan sẽ mở nhiều chuyến bay hơn nữa tới Việt Nam và ngược lại.
Góp phần thúc đẩy hoạt động.
Du lịch giữa hai nước phát triển lên một tầm cao mới.